Ngay sau khi vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng giữa một xe ô tô 7 chỗ và đoàn tàu hỏa Bắc Nam.
Trên địa bàn thôn Văn Giáp, xã Văn Bình, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Khiến 5 người thiệt mạng và 2 người bị thương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có công điện số 1861 CDTTG.
Gửi Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Về việc khắc phục vụ tai nạn giao thông đường bộ và đường sắt nghiêm trọng này.
Cụ thể vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày 24 tháng 10, xe ô tô nhãn hiệu Honda CRV biển kiểm soát 30A 602.
Di chuyển băng qua đường sắt thuộc địa phận thôn Văn Giáp, xã Văn Bình, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Cùng lúc, đoàn tàu di chuyển theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội lao tới, tông thẳng vào ô tô.
Vụ va chạm làm 4 người trên ô tô tử vong tại chỗ, hai người tử vong tại bệnh viện.
Người còn lại đang được cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân tử vong.
Động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phân công đồng chí Phó Chủ tịch.
Chuyên trách trực tiếp xuống hiện trường, phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội xử lý, khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Đồng thời yêu cầu: 1. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các cơ quan chức năng huy động những điều kiện tốt nhất.
Về y tế để cứu chữa nạn nhân bị thương, tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong.
Và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm tổ chức cá nhân vi phạm.
Gây ra vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Của Bộ Công an và thành phố Hà Nội điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, phối hợp với các cơ quan chức năng.
Của các tỉnh, thành phố có đường sắt đi qua khẩn trương kiểm tra, rà soát toàn bộ các điểm giao cắt giữa đường bộ.
Và đường sắt, có biện pháp cảnh giới an toàn cho tất cả các đường ngang, kể cả lối đi dân sinh.
Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị trực thuộc phối hợp với cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội điều tra.
Làm rõ nguyên nhân tai nạn, chỉ đạo công an các tỉnh, thành phố có đường sắt đi qua tăng cường tuần tra.
Kiểm soát và xử lý nghiêm hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt.
Đặc biệt là hành vi phá hoại các công trình bảo vệ an toàn đường sắt để mở đường ngang trái phép qua đường sắt.